Mục đích dùng tên, thông tin cá nhân của người này, nhưng ảnh của người khác để làm 6 hộ chiếu xuất cảnh sang Philippines cho 5 người dân ở địa phương.
Tổng cộng Bùi Văn Hiền thu lợi bất chính 21 triệu đồng, gây mất ổn định an ninh trật tự trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Với hành vi này, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Hiền 2 năm tù giam.